Thưa quý vị và các bạn, nhằm bảo vệ sức khỏe của trẻ em trước đại dịch.
Mới đây, Bộ Y tế đã xây dựng kế hoạch tiêm vaccine COVID-19 cho trẻ em từ 5 đến 11 tuổi và báo cáo chính phủ.
Thứ trưởng Bộ Y tế Đỗ Xuân Tuyên cho biết, Bộ Y tế đã xây dựng kế hoạch tiêm vaccine covid mười chín.
Cho trẻ em từ 5 tới 11 tuổi và báo cáo chính phủ.
Khi được chính phủ cho phép, Bộ Y tế sẽ làm việc với nhà cung ứng để có đủ vaccine sớm nhất tiêm cho trẻ em.
Thứ trưởng Tuyền nhấn mạnh về kế hoạch tiêm vaccine năm 2022.
Bộ Y tế đã triển khai tiêm bổ sung cho những đối tượng có nguy cơ như bị nhiễm HIV, suy thận.
Viêm gan B, sơ gan, mũi 3 sau khi đạt thời gian cần thiết sau mũi 2.
Theo dự báo của Tổ chức Y tế Thế giới và nhận định của các nhà khoa học.
thì dịch covid mười chín chưa được kiểm soát trong năm hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi hai
Và có thể xuất hiện biến thể mới, như thời gian qua đã xuất hiện biến thể Omicron.
Ông Tuyên nhấn mạnh. Tuy nhiên, hiện Việt Nam đã bao phủ vaccine COVID-19 đạt tỷ lệ mũi 1.
Cho người trưởng thành trên 99%, mũi hai cho người trưởng thành trên 90.
Như vậy, độ bao phủ vaccine đảm bảo đạt miễn dịch cộng đồng.
Về khả năng cung ứng vaccine, theo Thứ trưởng Đỗ Xuân Tuyên.
Nhu cầu tiêm trong năm 2022 chủ yếu tiêm mũi bổ sung, mũi ba nhắc lại và tiêm cho trẻ em.
Cùng với nguồn vaccine mà cơ chế Covax phân phối thêm cho Việt Nam trong quý 1 2022.
Thì lượng vaccine tiêm cho người trưởng thành Việt Nam đã đủ.
Vì vậy, Việt Nam đang tiếp cận nguồn vaccine tiêm cho trẻ em.
Đến nay, Việt Nam đã tiếp nhận tổng số hơn 195 triệu liều vaccine và đã tiêm được hơn 154 triệu liều.
Tổng dân số bao phủ tiêm mũi 1 vaccine gần 74.
Theo các nhà tài trợ, các tổ chức, đơn vị, các chính phủ nước ngoài đã cam kết tài trợ cho Việt Nam.
Cung ứng vaccine đã được Bộ Y tế ký hợp đồng cung cấp vaccine cho Việt Nam.
Tổng số nguồn vaccine cung ứng và cả nguồn tài trợ cho Việt Nam là trên 227 triệu liều.